Trước tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng trong gần một tuần qua tại Đà Nẵng.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã họp khẩn với các bên liên quan.
Bàn phương án giải quyết cấp bách hiện tượng nguồn nước sông bị nhiễm mặn.
Gây mất nước cục bộ ở khu vực quận Sơn Trà, quận Ngũ Hành Sơn và quận Hải Châu.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 8, thành phố Đà Nẵng đã thiếu khoảng trên 100.000 mét khối nước sinh hoạt.
Mặc dù công ty cấp nước Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp tạm thời để hỗ trợ người dân.
Nhưng thực trạng thiếu nước vẫn đang diễn ra trên diện rộng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng kêu gọi người dân tiết kiệm nước.
Chia sẻ khó khăn với thành phố, đồng thời yêu cầu các thủy điện thượng nguồn lên kế hoạch xả nước đẩy mặn kịp thời.
lãnh đạo ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng kêu gọi người dân tiết kiệm nước
chia sẻ khó khăn với thành phố đồng thời yêu cầu các thủy điện thượng nguồn lên kế hoạch xả nước đẩy mặn kịp thời
Theo dự báo, trong 10 ngày tới vẫn tiếp tục không có mưa.
Vì vậy về.

Thành phố yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương triển khai ngay các công trình bổ trợ.
Phục vụ cấp nước, tránh tình trạng thụ động, phụ thuộc quá nhiều vào một nguồn nước.